Năm 2021 tới đây, tỉnh Ninh Bình sẽ đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia.
Trong thời gian qua, các ngành chức năng của tỉnh Ninh Bình đã đẩy mạnh tăng cường công tác quản lý đất đai.
Trật tự xây dựng trong vùng lõi vùng đệm di sản.
Các hoạt động này nhằm đẩy mạnh công tác quản lý bảo vệ.
Cũng như góp phần nâng cao giá trị của di sản, tạo điểm nhấn trong các tour tuyến du lịch.
Quần thể danh thắng Tràng An được UNESCO công nhận là di sản kép.
Cùng những giá trị lịch sử văn hóa vùng đất cố đô Hoa Lư.
Nằm trên địa bàn 20 xã phường thuộc 5 huyện thành phố.
Nhiều cơ sở kinh doanh du lịch ở Ninh Bình luôn nỗ lực phát triển các loại hình dịch vụ du lịch theo đúng quy hoạch.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân trong các khu dân cư liền kề di sản.
Cố tình lấn chiếm đất đai, xây dựng công trình trái phép phục vụ du lịch.
Trong thôn trong xóm thì khi có những cái việc các cái hộ dân nào đó nhưng mà trong quá trình xây dựng.
Thì cũng đã được phát hiện kịp thời.
Xử lý quản lý đất đai lấn chiếm xây dựng.
Hoa Lư là một trong những huyện có nhiều xã nằm trong vùng lõi, vùng đệm di sản Tràng An.
Từ năm 2016 đến nay, huyện kiên quyết lập biên bản 225 trường hợp vi phạm trật tự xây dựng.
Tổng số tiền phạt hành chính lên tới 2 tỷ đồng.
Trong thời gian tới thì huyện ủy cũng như hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện.
Cũng chỉ đạo là kiểm tra và xử lý theo quy định.
Và triển khai là thường xuyên kiểm tra, thành lập các tổ công tác chuyên ngành.
Cũng như là các cái tổ kiểm tra mà xử lý ở các thôn xóm.
Trước mắt, tỉnh Ninh Bình tăng cường chỉ đạo các huyện Hoa Lư, Gia Viễn liên quan tới di sản Tràng An.
Tiếp tục ra soát, xử lý những hộ vi phạm để tạo cảnh quan đẹp.
Cũng như bảo tồn và phát huy giá trị di sản Tràng An.